Hòa trong không khí chào đón năm mới tại thành phố Cần Thơ, đêm cuối của năm 2019.
Nhiều chương trình văn nghệ đặc sắc ấn tượng đã mang đến cho người dân và du khách những giây phút ý nghĩa.
Sẵn sàng chào đón năm mới với nhiều kỳ vọng tốt đẹp và may mắn.
Song song với hoạt động vui chơi giải trí để bảo đảm an toàn trật tự giao thông cho người dân vui chơi.
Lực lượng chức năng luôn có mặt ở các nơi trọng điểm để điều tiết giao thông.
Tạo điều kiện cho người dân vui chơi chào đón năm mới an toàn vui vẻ.